Bởi vậy mà đội bóng này.
Đã văng khỏi top 4, thêm một bất lợi.
Với đội chủ nhà là khả năng ra sân.
Của tiền vệ đội trưởng Jordan Henderson.
Đang còn bỏ ngỏ. Rất may là.
Thành tích thi đấu trên sân nhà của Liverpool lại rất tốt.
hai mươi trận gần nhất được chơi
Tại Anfield, The Kop có tới 19.
Trận thắng, thành tích mà bất kỳ đội.
Khách nào cũng phải dè chừng.
Đây là trận đấu rất khó khăn. Arsenal.
Là đội bóng mạnh, họ sở hữu.
Dàn cầu thủ chất lượng và luôn biết cách.
Tạo đột biến. Chúng tôi cần rất tập trung.
Và làm mọi điều có thể để có.
Kết quả tốt thì quyết tâm là chưa đủ.
Nó còn phụ thuộc vào nhiều yếu tố.
Bên kia chiến tuyến, Arsenal cũng đang.
Trải qua chuỗi ngày không êm đềm. Hơn thế,
Những đồn đoán về tương lai của huấn luyện viên.
Vanh dê ít nhiều cũng ảnh hưởng tới tâm lý.
Của pháo thủ. Vẫn biết rằng thành tích đối đầu.
Đang ủng hộ đại diện thành London.
Nhưng việc chạm trán Liverpool vào thời điểm này.
Mang lại hiểm họa khôn lường. Cần nhớ.
Rằng ở trận lượt đi, Arsenal đã.
Phơi áo ngay tại Emirates chắc chắn.
Khi về sân nhà, sức mạnh của Liverpool.
Sẽ tăng lên đáng kể và điều Arsenal.
Cần phải làm vào thời điểm này chính là.
Giữ cái đầu lạnh.
Tiếp tục bản tin sẽ là những diễn biến.
Của vòng bán kết hai giải quần vợt.
Nơi mà Andy Murray.
Và Rafael Nadal đều đã giành quyền.
Vào chơi trận chung kết.
Được xem là trận chung kết.
Sớm của giải, nhưng cặp đấu ra giống.
Số 2 Rafael Nadal và số 3.
Marin Cilic lại không hấp dẫn như mong đợi.
Cựu số 1 thế giới Nadal tỏ ra quá mạnh.
So với phần còn lại, tay vợt người Tây Ban Nha.
Thậm chí dẫn trước tới 4.
Ngay set đấu đầu tiên trước khi đi tới.
Chiến thắng trong vánh 6-1. Kịch bản.
Tương tự được lặp lại ở set 2.
Không có nhiều sự phản kháng từ hạt giống số 3.
Marin Cilic và thêm một lần nữa.
Ông vua sân đất nện lại thắng cách biệt 6-2.
Thắng dễ 2-0 chỉ sau 84 phút.
Thi đấu, Rafael Nadal là tay vợt.
Đầu tiên giành vé vào chung kết giải quần vợt.
Acapulco. Tại hai trận.
Bán kết của giải quần vợt Dubai Tennis Championship.
Hành trình chinh phục ngôi vương.
Của Andy Murray tại Dubai gần đi.
Tới hồi kết. Và đêm qua, tay vợt.
Người Scotland đã có chiến thắng quan trọng.
Trước Lucas Paule. Hạt giống số 1.
Chỉ gặp khó khăn ngay set đầu tiên.
Khi đối thủ Paule còn khá sung sức.
Tuy nhiên, bản lĩnh đã giúp Murray có chiến thắng quan trọng.
Lợi thế tâm lý tiếp tục giúp.
Số 1 thế giới chơi hay trong set quyết định.
Để rồi khép lại set đấu với thắng lợi 6-1.
Vào chung kết, đối thủ của.
Tay vợt đã đánh bại Robin Haase.
Sau 3 set đấu với các tỷ số.
Lần lượt là 7-6, 5-7 và 6-1.
Trong quá khứ, Verdasco.
Từng hạ gục Murray ở vòng 4 Úc mở rộng.
Vào năm 2009.
Đó cũng là trận đấu duy nhất tay vợt.
Người Tây Ban Nha giành chiến thắng.
Trong các lần đối đầu của hai tay vợt.
Những thông tin vừa rồi.
Cũng đã khép lại bản tin thể thao tối nay của chúng tôi.